Trong số 8 ca tái dương tính với virus SARS-CoV-2 sau khi được công bố khỏi bệnh, đã có 3 ca âm tính trở lại.
Các bệnh nhân này bao gồm bệnh nhân 36 ở Bình Thuận được công bố khỏi bệnh ngày 10 tháng 4 đến ngày 24 tháng 4 có kết quả xét nghiệm tái dương tính.
Trong khi đó, bệnh nhân 52 và bệnh nhân 149 ở Quảng Ninh được công bố khỏi bệnh ngày 16 tháng 4 đến ngày 21 tháng 4 có kết quả xét nghiệm tái dương tính.
Theo kết quả xét nghiệm mới nhất, hiện cả ba bệnh nhân này đều đã âm tính trở lại với virus SARS-CoV-2 và tiếp tục được cách ly theo dõi tại cơ sở y tế.